Vào chiều ngày 20 tháng 12, ông Trương Hoàn Lạc, giám đốc Cảng vụ Hàng hải Quảng Nam.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi tham mô tài sản.
Được biết, trụ sở Cảng vụ Hàng hải Quảng Nam đóng tại xã Tam Quang, huyện Núi Thành.
Đây là cơ quan trực thuộc Cục Hàng hải Việt Nam thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Thực hiện nhiệm vụ quản lý nhà nước về hàng hải tại cảng biển.
Và vùng nước cảng biển thuộc địa phận tỉnh Quảng Nam.